các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Nhân đôi ca nhiễm chỉ 1,5 đến 3 ngày. Xin kính chào quý vị, tôi là Huyền Trang, người dẫn chương trình của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Các bạn còn chần chờ gì nữa, hãy cùng Huyền Trang theo dõi những tin tức mới nhất về diễn biến dịch bệnh đáng chú ý trong 24 giờ qua. Mới đây, Hà Nội có thêm quận Hai Bà Trưng phải nâng cấp độ dịch lên vùng cam, nguy cơ cao sau khi ghi

Cụ thể từ 12 h ngày 19 tháng 12, quận Hai Bà Trưng yêu cầu hạn chế tổ chức các cuộc họp, hội nghị đông người chưa cần thiết.
Khuyến khích họp trực tuyến và sử dụng công nghệ thông tin, các đơn vị căn cứ số lượng công việc và mức độ lây lan dịch.
Để tổ chức phương án làm việc phù hợp, khuyến khích các đơn vị tổ chức cho cán bộ, công chức, người lao động làm việc luân phiên.
Trừ các lực lượng vũ trang, y tế và các lực lượng khác theo quy định, nhưng không để đình trệ công việc.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Các biện pháp phòng chống lây nhiễm COVID-19 như phòng họp phải thông thoáng và khử khuẩn trước khi tổ chức, hạn chế dùng điều hòa trung tâm, đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, ngồi giãn cách.
Quận Hai Bà Trưng cũng yêu cầu tuyên truyền, vận động người dân không ra khỏi nhà khi không cần thiết và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Bắt buộc đeo khẩu trang khi ra ngoài, không tụ tập đông người, thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Khi có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để được hướng dẫn khám và điều trị kịp thời.
Tiếp tục thông tin liên quan tới tình hình COVID-19 tại Hà Nội.
Hiện nay thành phố có 25 xã phường ở cấp độ ba.
Theo quy định, học sinh tại 25 xã phường này sẽ tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến.
Vừa qua, Hà Nội đã có thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Trong vòng 14 ngày gần đây, có 25 xã phường ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Cụ thể đó là các phường Vân Nội, Việt Hùng, huyện Đông Anh, Khâm Thiên, Văn Miếu, Trung Phụng, Quốc Tử Giám.
Phương Liên, Kim Liên, Thổ Quan, Khương Thượng, Ô Chợ Dừa, Ngã Tư Sở, quận Đống Đa.
Xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, phường Đông Mác, quận Hai Bà Trưng.
Các phường Hàng Gai, Hàng Đào, Hàng Bạc, Đồng Xuân, Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm.
Các phường Thanh Trì, Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, xã Đông Xuân, huyện Quốc Oai.
Và các phường Quảng An, Yên Phụ, quận Tây Hồ, xã Văn Bình, huyện Thường Tín.
Theo quy định của Hà Nội, 25 xã phường này không thể cho học sinh đến trường.
Phải chuyển sang học online để phòng chống dịch covid mười chín.
Trao đổi với báo chí, bà Nguyễn Thị Hồng Hải, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Đoàn kết Hai Bà Trưng cho biết.
Bắt đầu từ thứ Hai ngày 20 tháng 12, toàn bộ học sinh khối 12 sẽ chuyển sang học trực tuyến.
Bà Hải thông tin thêm, ngay từ khi học sinh khối 12 được đi học trở lại.
Nhà trường đã xây dựng song song hai phương án, kiểm tra cuối kỳ trực tiếp và kiểm tra trực tuyến.
Với điều kiện dịch bệnh hiện nay, nhà trường buộc phải tổ chức kiểm tra cho học sinh theo phương thức trực tuyến.
Việc kiểm tra đánh giá sẽ bắt đầu từ tuần sau.
Tình hình dịch bệnh của Hà Nội những ngày gần đây đang nóng lên trở lại.
Còn thành phố Hồ Chí Minh hiện nay đang có dấu hiệu hạ nhiệt khi các ca nhập viện và ca bệnh nặng đều có chiều hướng giảm.
Tính đến thời điểm hiện tại, tp hcm đang cách ly, chăm sóc và điều trị cho 28 ca mắc covid mười chín.
Tổng số ca mắc giảm khoảng 20 ca so với nửa tháng trước.
Hiện tại số ca nặng cũng đã giảm bớt, hiện số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 2.484 ca.
Ngoài ra có 30 ca đang cách ly tại khu cách ly, điều trị của khu chế xuất, khu công nghiệp.
Linh Trung 2 có 10 ca, khu công nghiệp cao có 20 ca. Số ca đang cách ly tại nhà là 55.280.
Trong ngày 18 tháng 12, số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 là 784 ca, giảm nhiều so với ngày trước.
Tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 10.943 ca, giảm gần 2 ca so với tuần trước.
Tầng 3 có 1.979 ca, chiếm tỷ lệ 18,1 so với các ca đang nằm viện tại các bệnh viện tầng 2, tầng 3.
Số ca nặng có hỗ trợ hô hấp là 3 66 ca, số ca đang thở máy xâm lấn là 463.
Số ca nặng và thở máy xâm lấn đã.
Có dấu hiệu giảm so với tuần trước sau khi ngành y tế triển khai hàng loạt biện pháp.
Mới đây, UBND tp Hcm đã có văn bản thông báo về cấp độ dịch trên địa bàn tp Hcm theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Theo đó, đánh giá tình hình dịch tại tp hcm vẫn đạt cấp độ hai.
Đối với cấp quận huyện, có 10 địa phương đạt cấp độ 1, 11 địa phương cấp độ 2, riêng quận 10 cấp độ 3 vùng cam.
Như vậy so với tuần trước, ba địa phương giảm cấp độ dịch là quận 3, huyện Cần Giờ từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 và quận 4 từ cấp 3 xuống cấp 2.
Một địa phương tăng cấp độ dịch là quận 10 từ cấp độ 2 lên cấp độ 3.
Tiếp theo chương trình, liên quan tới vấn đề nhiều người tiêm đủ liều vaccine COVID-19 mà vẫn có thể mắc COVID-19, thậm chí tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Phó trưởng ban điều hành dự án tiêm chủng quốc gia đã chia sẻ về vấn đề này.
Theo Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, vaccine nói chung và vaccine COVID-19 nói riêng không thể đạt hiệu quả bảo vệ 100%.
Với vaccine COVID-19, hiện nay theo ghi nhận của WHO, kinh nghiệm của các quốc gia đã triển khai tiêm chủng trước.
Cũng như khuyến cáo của nhà sản xuất, hiệu quả bảo vệ của vaccine covid mười chín là bảy mươi.
Phó giáo sư tiến sĩ Hồng nói, điều đó cho thấy.
Chúng ta tiêm chủng đầy đủ các mũi vaccine, nhưng việc bảo vệ 100% là không thể, không thể lý tưởng hóa vấn đề này.
Tuy nhiên, theo Phó giáo sư tiến sĩ Hồng, không thể phủ nhận hiệu quả vaccine COVID-19 mang lại là giảm số ca mắc.
Cũng như diễn biến nặng và đặc biệt giảm nguy cơ tử vong.
Về câu nói tại sao tiêm vaccine rồi, bệnh vẫn diễn tiến nặng, đó là những trường hợp có bệnh lý nền.
Ngoài ra còn là lý do hiệu quả bảo vệ vaccine là 70.
Thực tế ở Việt Nam, nhiều ca tử vong.
Là những ca chưa được tiêm chủng đầy đủ hoặc chưa tiếp cận với vaccine covid mười chín.
Phó giáo sư tiến sĩ Hồng cũng chia sẻ thêm về kế hoạch tiêm mũi vaccine 19 bổ sung, mũi tăng cường của Bộ Y tế.
Theo nguyên lý sử dụng vaccine, các mũi tiêm nhắc lại rất quan trọng.
Giúp tăng cường trí nhớ miễn dịch sau khi được tiêm các mũi cơ bản.
Việc này giúp cho cơ thể chúng ta có hệ miễn dịch bảo vệ khỏi virus SARS-CoV-2 và các biến thể sau này.
Bộ Y tế cũng đã ban hành hướng dẫn xây dựng kế hoạch tiêm mũi vaccine bổ sung và nhắc lại.
Mũi bổ sung dành cho người trên 18 tuổi, đặc biệt người có bệnh lý nền, suy giảm miễn dịch.
Đối với những người đã tiêm đầy đủ mũi cơ bản.
Bộ cũng khuyến cáo tiêm các mũi nhắc lại nhằm có miễn dịch cộng đồng chắc chắn.
Mũi nhắc lại cũng sẽ thực hiện tiêm cho người trên 18 tuổi sau mũi cơ bản.
Phó giáo sư tiến sĩ Hồng thông tin thêm.
Tùy loại vaccine, có loại vaccine tiêm hai mũi, có loại tiêm ba mũi mới gọi là mũi cơ bản.
Theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Như vậy, sau từ 3 đến 6 tháng, chúng ta tiêm mũi 3 hoặc mũi 4 tùy loại vaccine.
Tới đây Bộ Y tế cũng sẽ nỗ lực để cung ứng đầy đủ vaccine.
Và mong muốn người dân sớm được tiêm vaccine mũi bổ sung với người có bệnh lý nền.
Suy giảm miễn dịch và mũi tăng cường đối với hầu hết người dân từ 18 tuổi trở lên.
Để có miễn dịch cộng đồng bền vững.
Liên quan tới những nghiên cứu đầu tiên về COVID-19 và thai phụ.
Việt Nam sắp công bố ba nghiên cứu về vấn đề này.
Theo đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho biết.
Nghiên cứu bước đầu cho thấy 100% trẻ sinh ra từ thai phụ mắc COVID-19 âm tính.
Tiến triển ở phụ nữ mang thai như người bình thường.
Các nghiên cứu này được phối hợp với Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương thực hiện.
Đó là nghiên cứu về tiến triển của COVID-19 với phụ nữ có thai.
Hậu quả của covid mười chín đối với mẹ và thai nhi.
Tình trạng sức khỏe của các em bé được sinh ra từ người mẹ F.
Phó giáo sư Cường cho biết, nghiên cứu được thực hiện với hơn 60 F là thai phụ.
Được xử trí an toàn.
Hy vọng đây là báo cáo đầu tiên của Việt Nam về Covid và thai nghén.
Sẽ cho chúng ta hiểu rõ hơn để xây dựng bài học kinh nghiệm.
Kỹ năng về lâm sàng để xử lý theo dõi thai.
Lấy thai vào lúc nào đảm bảo an toàn nhất cho cả mẹ và con.
Theo thông tin ban đầu.
Từ mẹ là f có kết quả âm tính.
Triệu chứng lâm sàng ở thai phụ mắc covid mười chín giống như người bình thường.
Tiến triển lâm sàng theo nghiên cứu cho thấy.
Mang thai không phải là điều kiện khiến bệnh tăng nặng.
Trước thực trạng Hà Nội và nhiều tỉnh thành gia tăng các ca f.
Kéo theo sự gia tăng mắc covid mười chín ở các thai phụ.
Phó giáo sư Cường khuyến cáo mọi người bình tĩnh, không nên quá sợ hãi.
Các thai phụ F đều được theo dõi triệu chứng lâm sàng.
Tuổi thai, tình trạng thai nhi một cách chủ động để xử trí an toàn, đúng thời điểm nhất.
Ông cũng chia sẻ thêm.
Trong bối cảnh này, tôi khuyên cáo với tất cả mọi người.
Việc tự phòng bệnh cho chính mình là cực kỳ quan trọng.
Thực hiện tốt 5K, virus SARS-CoV-2 không xâm nhập vùng hầu họng thì không thể mắc bệnh.
Bên cạnh đó, cần có ứng xử f hợp lý, trường hợp nào đi viện, trường hợp nào ở nhà.
Nhưng trên tinh thần f cần cách ly để giảm lây nhiễm.
Bên cạnh đó, phải thực hiện phòng bệnh nơi công cộng nghiêm túc.
Chọn khẩu trang phù hợp.
Virus cần vật chủ để lây truyền, không có vật chủ, dịch sẽ giảm.
Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới.
Những ngày gần đây, số ca mắc biến thể Omicron tại Anh tăng chóng mặt.
Đặc biệt chỉ trong 24 giờ, Anh có tới hơn 10.000 ca mắc biến thể mới này.
Cảnh báo làn sóng lây nhiễm còn kinh khủng hơn nữa trong thời gian sắp tới.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh cho biết.
Nước Anh vừa ghi nhận tới 10.059 ca mắc biến thể Omicron chỉ trong 24 giờ.
Nâng tổng số ca mắc biến thể đáng lo ngại này ở xứ sở sương mù lên 24.968 ca.
Dữ liệu của cơ quan này cũng cho thấy số người mắc biến thể Omicron ở Anh tử vong.
Đã tăng từ 1 ca lên 7 ca, còn số ca nhập viện tăng từ 65 lên 85 ca.
Đài ABC của Úc bình luận nước Anh đã trở thành lá cờ đầu.
Hứng chịu nhiều biến thể nguy hiểm của virus SARS-CoV-2 đến nay.
Anh từng là nơi đầu tiên ghi nhận biến thể Alpha.
Biến thể đã gây ra hơn 50.000 cái chết vào đỉnh điểm tháng 1 năm 2021.
Sau đó, Anh tiếp tục vật lộn với biến thể Delta.
Giờ đây biến thể đáng lo ngại Omicron đang nhanh chóng lây lan tại Anh.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, đến nay biến thể Omicron đã xuất hiện tại 89 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca mắc biến thể này đang tăng gấp đôi chỉ trong khoảng từ 1,5 đến 3 ngày ở những khu vực có tình trạng lây lan trong cộng đồng.
Số ca nhập viện ở Anh và Nam Phi tiếp tục tăng.
Với việc số ca bệnh tăng nhanh, có thể nhiều hệ thống y tế sẽ nhanh chóng bị quá tải, WHO lo ngại.
Trong một nghiên cứu mới công bố ngày 17 tháng 12, các nhà nghiên cứu Anh cho biết.
Họ không thể tìm thấy bằng chứng nào cho thấy biến thể Omicron gây bệnh nhẹ hơn biến thể Delta.
Nghiên cứu này của Đại học Imperial College London và chưa được bình duyệt.
Nghiên cứu này làm dấy lên nghi ngờ về sự lạc quan trong thận trọng.

Có thể không gây bệnh nặng hơn và không khiến các hệ thống y tế bị quá tải.
Biến thể Omicron tới nay đã lây lan rộng ra 89 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Theo ghi nhận, số ca mắc biến thể này đang tăng gấp đôi chỉ trong khoảng 1,5 đến 3 ngày ở những.
Khu vực có tình trạng lây lan trong cộng đồng. Tổ chức Y tế Thế giới.

Có thể trở thành biến thể thống trị thế giới trong tuần tới.
WHO nêu trong bản cập nhật mới nhất về biến thể này rằng đã có bằng chứng cho thấy.
Biến thể Omicron lây lan đáng kể so với Delta, với thời gian nhân đôi ca nhiễm chỉ từ 1,5 đến 3 ngày.
Đáng chú ý, biến thể Omicron đang lây lan nhanh ở các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao.
Tuy nhiên, không rõ điều này có phải là do khả năng tránh được miễn dịch của biến thể Omicron.
Khả năng lây lan cao hơn hay kết hợp cả hai đặc điểm này.
Who đã phân loại Omicron là biến thể đáng lo ngại vào ngày 26 tháng 11.
Ngay sau khi họ được phía Nam Phi báo cáo lần đầu tiên về biến thể này.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều điều chưa biết về biến thể Omicron.
Trong đó có mức độ nghiêm trọng của bệnh do biến thể này gây ra.
Who nói, dữ liệu về mức độ nghiêm trọng lâm sàng của biến thể Omicron vẫn còn hạn chế.
Cần có thêm dữ liệu để hiểu mức độ nghiêm trọng và việc tiêm phòng cũng như miễn dịch đã có từ.
Trước sẽ tác động tới vấn đề này ra sao. WHO cảnh báo số ca mắc biến thể Omicron đang tăng nhanh.
Chóng và các bệnh viện ở một số nơi có thể bị quá tải. WHO cũng tỏ ra lo ngại số ca nhập viện ở.
Anh và Nam Phi tiếp tục tăng. Với việc số ca bệnh tăng nhanh, có thể nhiều hệ thống y tế sẽ nhanh.
Chóng bị quá tải. Liên quan tới biến thể Omicron.
Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ có bài phát biểu vào ngày 21 tháng 12 đề cập đến biến thể này.
Và công bố các động thái mà chính quyền đang thực hiện để giúp các cộng đồng cần hỗ trợ.
Ông Biden dự kiến công bố thêm các biện pháp bổ sung ngoài kế hoạch mùa đông đã được công bố.
Trong đó đưa ra một cảnh báo rõ ràng về mùa đông sẽ như thế nào với những người Mỹ không.
Chọn tiêm chủng, một quan chức Mỹ tiết lộ. Thông tin về bài phát biểu của Tổng thống.
Biden được công bố trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 của Mỹ tăng và giới chức y tế liên bang.
Kêu gọi người dân tiêm chủng. Các phụ tá cho biết, chính quyền của ông Biden đang chuẩn bị cho.
Các mức độ tăng ca mắc COVID-19 và vị tổng thống dự định giải thích việc chính quyền sẽ ứng phó với.
Thách thức này như thế nào. Tổng thống Joe Biden cũng đang nghe thêm các báo cáo về COVID-19 ở Mỹ.
Từ các chuyên gia y tế, các phụ tá cho hay, ông Biden còn nói với nhóm chuyên môn rằng.
Thông điệp gửi tới công chúng Mỹ phải trực diện vì lo ngại biến thể Omicron dễ lây lan hơn dự kiến.
Khiến ca covid mười chín tăng mạnh, khiến những người chưa tiêm chủng có nguy cơ cao hơn.
Đồng thời tạo ra mối đe dọa cho những người ghép tạng.
Biến thể Omicron với tốc độ lây lan kinh khủng hiện vẫn đang là mối lo ngại với nhiều nước trên.
Thế giới. Các nước đều đang gấp rút chuẩn bị phương án ứng phó, đề phòng cho những kịch bản.
Xấu nhất mà Omicron gây ra. Trong giai đoạn này, quý vị hãy chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế trong thời gian qua.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
Bằng đội ngũ phóng viên và biên tập viên thường trú trên các tỉnh thành.
Chắc chắn kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ không làm quý vị thất vọng.
Hãy bật chuông, ấn nút like để không bỏ lỡ những tin tức nóng nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.